Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay tại Bắc Bộ và Tây Nguyên Nam Bộ sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Còn tại khu vực Trung Bộ thì chỉ phổ biến có mưa vài nơi.
Sang ngày mai tại Tây Nguyên và Nam Bộ đều có nắng gián đoạn với mức nhiệt độ cao nhất.
Ở hầu khắp khu vực không vượt qua mức là 33 độ.
Còn ở Trung Bộ, suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến Ninh Thuận, Bình Thuận đều có nắng.
Nhưng cường độ không quá mạnh với mức nhiệt độ trưa chiều mai là 28 ba mươi một.
Độ. Trở ra miền Bắc, tại đây nền nhiệt độ cũng không quá cao.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 19 đến 30 độ, về đêm và sáng trời se lạnh.
Trên biển tại khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều chỉ có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Nên nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức 32 độ.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.